Vào thời điểm này, các doanh nghiệp tại riêng thành phố Hồ Chí Minh và cả các doanh nghiệp tham gia chương trình bình ổn thị trường trên cả nước nói chung.
Đang tất bật chuẩn bị hàng hóa cung ứng mua sắm cuối năm và Tết Nguyên đán.
Dự báo nguồn hàng năm nay rất dồi dào, phong phú, đa dạng về chủng loại mẫu mã và giá bán tiếp tục ổn định so với cùng kỳ.
Lượng hàng chuẩn bị Tết Tân Sửu 2021 tại thành phố Hồ Chí Minh tăng 4,4% đến 17,3% so với kế hoạch.
Nhiều nhóm hàng chuẩn bị lượng lớn, chi phối từ 22% đến 54,5% nhu cầu thị trường như gạo 3.943,2 tấn, thịt gia cầm 7.488,2 tấn, trứng gia cầm 67,9 triệu quả.